Thưa quý vị và các bạn, sau một tuần nghị án thì dự kiến theo kế hoạch vào sáng ngày hôm nay.
Ngày 20 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra phán quyết đối với các bị cáo là Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Chủ tịch Hội đồng Tín dụng DAB.
Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Cùng với 24 đồng phạm trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, gọi tắt là DAB.
Khiến ngân hàng này đã bị thiệt hại hơn 3.608 tỷ đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát và diễn biến tại phiên tòa được mở từ ngày 27 tháng 11 năm 2018.
Ông Trần Phương Bình đã có hàng loạt sai phạm trong điều hành quản lý ngân hàng Đông Á.
Từ việc chỉ đạo dùng tiền khống để mua cổ phần của DAB, đứng tên bản thân và gia đình.
Cụ thể, ông Trần Phương Bình đã chỉ đạo cấp dưới là Nguyễn Thị Kim Xuyến, Nguyễn Đức Vinh.
Thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật, gây thiệt hại hơn 3.600 tỷ đồng trong.
Gần 10 năm.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát tại phiên tòa cho rằng.
Bị cáo Trần Phương Bình đã làm ảnh hưởng đến hoạt động của ngân hàng và uy tín của ngân hàng.
Mục đích của ông Bình là chiếm đoạt tài sản của ngân hàng.
Và Bình còn lôi kéo nhiều cán bộ khác phạm tội.
Thậm chí Viện Kiểm sát còn cho rằng bị cáo Bình và các bị cáo khác đã thao túng hoàn toàn DAB.
Trong khi đó, bị cáo Phan Văn Anh Vũ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị của Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Đã chiếm đoạt 200 tỷ đồng của DAB.
Trong quá trình điều tra và tại phiên tòa, Vũ đã không thừa nhận hành vi phạm tội.
Cho rằng Trần Phương Bình cho vay tiền nên là mối quan hệ dân sự giữa Bình và Vũ.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra cũng như là tại phiên tòa.
Trần Phương Bình đều khẳng định là không cho Phan Văn Anh Vũ mượn tiền.
Bình là người chỉ đạo Nguyễn Đức Vinh hướng dẫn Vũ viết và ký chứng từ thu khống 200 tỷ đồng.
Bảng kê tiền khống phù hợp với lời khai của Vinh và kết quả giám định chữ ký.
Chữ viết trên phiếu thu là của Phan Văn Anh Vũ.
Do đó, Viện Kiểm sát đã đề nghị Trần Phương Bình mức án trung thân và Phan Văn Anh Vũ.
Từ 23 đến 25 năm tù sau khi tổng hợp hình phạt với bản án trước đó.
Trong phần tự bào chữa thì 25 bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Và xin hội đồng xét xử cho mức án nhẹ nhất để sớm trở về với người thân và gia đình.
Riêng bị cáo Phan Văn Anh Vũ thì dù đã nộp khắc phục 203 tỷ đồng.
Tiền chiếm đoạt nhưng lại không thừa nhận hành vi phạm tội.
Vũ đã liên tục kêu oan và cho rằng giao dịch giữa Vũ và ông Bình là giao dịch dân sự.
Phần tuyên án các bị cáo chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.